Trong điều kiện khó khăn chung của nền kinh tế và một số nguyên nhân từ hạn hán thiên tai nên tình hình kinh tế xã hội của tỉnh vẫn còn khó khăn.
Do ảnh hưởng của Enino, thời tiết nắng hạn kéo dài và tình hình xâm nhập mặn sâu vào nội đồng, các yếu tố môi trường biến động vượt ngưỡng đã gây ảnh hưởng đến sản xuất và nuôi trồng thủy sản của người dân, làm thiệt hại hơn 1.300 hecta lúa và hơn 14.000 hecta tôm.
Mực nước ngầm giảm sâu hơn 2 mét đã ảnh hưởng trực tiếp đến sinh hoạt của người dân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đã biểu dương và đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh trong khó khăn mà vẫn tìm ra được hướng đi để phát triển, trong nguy cơ vẫn tìm ra được thời cơ, bước đầu có những bước đột phá trong nuôi tôm.
Thủ tướng đã đồng ý về việc quy hoạch khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, phát triển tôm Bạc Liêu và phát triển lĩnh vực nuôi tôm của tỉnh.
Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có giải pháp về thủy lợi để kiểm soát mặn ngọt, giúp cho tỉnh chủ động trong phát triển các vùng sản xuất theo đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh.
Để hoàn thành nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội từ nay đến cuối năm, Thủ tướng yêu cầu tỉnh Bạc Liêu cần tiếp tục đẩy mạnh các giải pháp để tăng thu ngân sách địa phương, tăng cường thực hành tiết kiệm chống lãng phí, thực hiện tiết kiệm, đảm bảo kỷ luật, kỷ cương tài chính.
Tiếp tục phiên họp thứ ba, sáng nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Dự thảo luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi gồm 9 chương, 84 điều so với luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước năm 2009. Dự thảo luật đã sửa đổi 47 trên 67 điều, bỏ 20 điều và quy định mới 37 điều.
Thảo luận tại phiên họp, đa số ý kiến.
Đề nghị giữ nguyên mô hình cơ quan giải quyết bồi thường như luật hiện hành. Theo các đại biểu, vướng mắc trong hiện nay không phải do mô hình cơ quan giải quyết bồi thường mà là do thủ tục bồi thường. Cơ quan soạn thảo cần tổng kết sau 6 năm thi hành luật có những bất cập gì để sửa đổi. Ngoài ra, yêu cầu luật phải làm rõ trường hợp nào thì phải bồi thường, oan sai thế nào mới được đền bù, đồng thời phải rà soát đối chiếu với những luật khác như luật tố tụng hình sự, luật dân sự, luật tố tụng dân sự.
Các đại biểu cho rằng mục đích của trách nhiệm bồi thường nhà nước không chỉ là bồi thường cho người thiệt hại mà còn để nâng cao trách nhiệm của cơ quan, cán bộ thực thi pháp luật.
Sáng nay tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam là tổ chức quan trọng trong thành viên mặt trận nhằm thực hiện tốt chức năng giám sát.
Phát huy vai trò dân chủ, bảo vệ lợi ích công đoàn viên.
Báo cáo tổng kết công tác 9 tháng đầu năm của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch Tổng Liên đoàn cho biết, trong 9 tháng đầu năm, Tổng Liên đoàn đã có 71 văn bản tham gia ý kiến xây dựng các dự luật, nghị định, thông tư.
Tập trung vào xây dựng các văn bản hướng dẫn thực hiện nghị luật Bảo hiểm xã hội năm 2014, Luật An toàn vệ sinh lao động năm 2015.
Nhiều ý kiến của công đoàn đã được ban soạn thảo tiếp thu, góp phần bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Tại buổi làm việc, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã cùng nhau thảo luận để đề ra những mục tiêu mới.
Những đề án mới và cùng nhau chủ trì, tăng cường các hoạt động giám sát, phản biện xã hội.
Trong đó đẩy mạnh việc giám sát bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, đóng kinh phí công đoàn.
Tối ngày 18 tháng 9, trên địa bàn xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã có mưa to kéo dài, làm nhiều nhà dân bị sập.
Mưa to đã làm cho hai nhà dân ở bản Siêng Thù và bản Tà Thong, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn bị sập hoàn toàn.
Và 34 nhà khác bị đất đá sạt lở làm hư hỏng.
Trong đó có trường.
Non và vùi lấp hơn 600 mét vuông lúa rẫy.
Ngay sau khi nhận được tin, Ban Chỉ huy quân sự huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã kịp thời đến thăm hỏi, động viên nhân dân.
Chỉ đạo lực lượng dân quân tự vệ tổ chức giúp đỡ người dân di rời đồ đạc dựng nhà tạm trước mắt để người dân ổn định chỗ ở.
Tại Thanh Hóa, đoàn công tác của Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Thanh Hóa đã đến thăm hỏi, động viên các gia đình nạn nhân.
Ở xã Thanh Quân, huyện miền núi Như Xuân, bị lũ quét khi đi hái măng trong rừng xã Châu Hội, tỉnh Nghệ An.
Đoàn đã đến thăm hỏi, chia buồn với thân nhân gia đình các nạn nhân Vi Thị Doan, Vi Thị Pheo, Vi Thị Tin, anh Vi Văn Khoa.
Vợ là Vi Thị Thong, Vi Thị Thay cùng con trai Lương Văn Thoại.
Thay mặt các cán bộ, hội viên phụ nữ trong tỉnh, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Thanh Hóa Lê Thị Nương.
Cùng các thành viên đoàn công tác ân cần hỏi thăm tình hình sức khỏe, đời sống, động viên gia đình cố gắng vượt qua khó khăn.
Mất mát, đau thương sớm ổn định cuộc sống.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Thanh Hóa đã hỗ trợ 5 gia đình có người thân tử vong do bị lũ cuốn trôi với số tiền 10 triệu đồng.
Hà Nam, báo động tình trạng nông dân trồng cây trên đất lúa.
Quảng Trị cần sớm hỗ trợ cho người dân bị thiệt hại do sự cố môi trường biển.
Thưa quý vị, cây bí xanh Ba Bể được đầu tư trồng theo quy trình sạch an toàn từ năm 2011 với diện tích khoảng 4 hectare.
Đến nay, sau gần 5 năm triển khai, diện tích trồng bí xanh ở Ba Bể đã tăng nhanh.
Thế nhưng dù có chất lượng tốt, không dùng hóa chất bảo quản, bí xanh ở đây vẫn đang gặp rất nhiều khó khăn về đầu ra.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn. Vụ này gia đình chị Nguyễn Thị Điềm ở xã Địa Linh, huyện Ba Bể trồng được 1.000 mét vuông bí xanh, cho thu hoạch hơn 5 tấn quả. Đầu vụ mỗi kg bí xanh chị Điềm bán từ 10 đến 12 ngàn đồng. Với giá này.
Mỗi hecta bí xanh có thể cho thu nhập đến 500 triệu đồng. Tuy nhiên, quả bí xanh chỉ bán ổn định và được giá ở thời điểm đầu vụ. Đến nay mỗi kg bí xanh chị Điềm chỉ bán được từ.
Bán tại vườn mỗi kg bí xanh chị bán 5.000 đồng nhưng cũng ít người mua.
Nên đến thời điểm này gia đình chị Điềm vẫn còn khoảng 2 tấn bí xanh chưa bán được.
Bí xanh là cây trồng bản địa của huyện Ba Bể.
Toàn bộ thân hoa lá và quả có hương thơm đặc trưng.
Khi thu hoạch, bí có vỏ màu xanh đậm hoặc xanh phủ phấn trắng, thịt quả đặc, có màu xanh.
Khi chế biến có hương thơm đặc trưng, người dân địa phương ưa dùng.
Tuy nhiên đến nay huyện Ba Bể còn tồn đọng sản lượng lớn chưa bán được.
Nhằm thúc đẩy mô hình sản xuất này, qua đó góp phần giúp nông dân chuyển dịch cơ cấu cây trồng, xóa đói giảm nghèo ở địa phương.
Còn tại tỉnh Hà Nam, thời gian qua, khi hàng chục hộ dân ở xã Tượng Lĩnh, huyện Kim Bảng nhận được thông báo từ chính quyền.
Phải phá bỏ gần 10 hectare cây ăn quả vì vi phạm trồng cây ăn quả trên đất hai vụ lúa.
Việc này đã khiến cho 56 hộ dân như ngồi trên đống lửa, ngày đêm lo lắng.
Bởi hàng trăm gốc cây đã, đang và sắp cho thu hoạch.
Lại đang có nguy cơ bị chặt bỏ theo quyết định của chính quyền huyện Kim Bảng.
Đây là một trong những diện tích cây ăn quả ở xã Tượng Lĩnh, huyện Kim Bảng được người dân trồng từ 3 năm trước.
Sau khi chính quyền xã thực hiện chương trình dồn điền đổi thửa theo chủ trương của tỉnh Hà Nam.
Thế nhưng đầu tháng 6 vừa qua, các hộ dân nhận được thông báo từ chính quyền xã Tượng Lĩnh yêu cầu phải phá bỏ.
Vì vi phạm trong việc chuyển đổi đất lúa khiến các hộ dân hoang mang lo lắng.
Tôi đề nghị là xin các cấp bên Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và Ủy ban nhân tỉnh Hà Nam.
Và Ủy ban nhân dân huyện Kim Bảng và Ủy ban nhân xã Thượng Lĩnh và chính quyền thôn Phù Đê xem xét để giữ lại cây.
Để cho gia đình chúng tôi và là 13 hộ thôn Phủ Đê và 52 hộ toàn xã Thượng Lĩnh yên tâm sản xuất để phát triển kinh tế.
Bởi vì cái cây ăn quả này thu nhập gấp 5, gấp 10 lần cây lúa.
Việc dẫn đến vi phạm trong việc chuyển đổi cây trồng trên đất lúa của các hộ dân.
Bắt đầu từ việc thiếu trách nhiệm của lãnh đạo địa phương.
Bởi khi người dân bắt đầu cải tạo đất, đưa giống cây ăn quả vào trồng trên đất lúa.
Thì chính quyền xã Tượng Lĩnh và ngành chức năng huyện Kim Bảng đã không có biện pháp ngăn chặn xử lý kịp thời.
Ngoài ra, để được phép đưa giống cây vào trồng trên những thửa đất cao này.
Tháng 3 năm 2014, sau khi có ý kiến của lãnh đạo hợp tác xã và trưởng thôn.
Hàng chục hộ dân đã làm đơn gửi lên Ủy ban nhân dân xã Tượng Lĩnh để xin được chuyển đổi cây trồng.
Thế nhưng đơn gửi quá lâu mà không được xử lý nên nhiều hộ dân tiến hành cải tạo đất.
Đưa giống cây ăn quả vào trồng và cũng không thấy chính quyền xã phản đối.
Theo ông Tạ Văn Hậu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tượng Lĩnh.
Trên địa bàn xã có 56 hộ dân vi phạm trồng cây ăn quả trên đất lúa với tổng diện tích gần 10 hectare.
Ông Hậu cho rằng các hộ dân đã tự ý chuyển dịch đất lúa sang đất trồng cây ăn quả lâu năm.
Khi chưa được phép của các cơ quan có thẩm quyền.
Về phía cá nhân thì là người đứng đầu.
Cơ quan quản lý nhà nước tại địa phương thì xác định thì trách nhiệm của chúng tôi là.
Xác định rõ là thiếu cương quyết rồi. Lúc ban đầu như vậy dân làm đã thiếu cương quyết rồi.
Cũng là vì là lẻ dân thương dân.
Thế còn lại ở đây thì thực ra nói chúng tôi thì vẫn cứ có đề nghị với cấp trên.
Thôi xem xét cụ thể để làm sao chỗ nào để được thực sự khó khăn.
Thì xem xét để giúp dân.
Trước những vi phạm của người dân cũng như chính quyền xã Tượng Lĩnh.
Bà Phạm Thị Hiệp, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam cho rằng.
Đây là những sai phạm của cán bộ cấp xã, chứ huyện chưa nhận được đơn xin chuyển đổi đất trồng lúa.
Sang trồng cây ăn quả của người dân.
Đối với việc vi phạm của các hộ nông dân xã Tượng Lĩnh.
Chúng tôi cũng xác định là đây là cũng có một cái sự buông lỏng quản lý của cán bộ chính quyền cơ sở.
Quả bóng trách nhiệm đang được các cơ quan chức năng và chính quyền từ xã đến huyện Kim Bảng đùn đẩy cho nhau.
Thiệt hại thì người dân gánh chịu.
Thiết nghĩ nếu trách nhiệm của các cấp chính quyền và các ngành chức năng huyện Kim Bảng làm tốt công tác quản lý.
Thì không có chuyện 56 hộ dân ở xã Tượng Lĩnh vi phạm trong chuyển đổi cây trồng.
Trồng cây ăn quả trên một diện tích lớn đất hai vụ lúa.
Vì vậy, việc xử lý vi phạm 56 hộ dân ở xã Tượng Lĩnh, huyện Kim Bảng trong việc chuyển đổi cây trồng.
Tỉnh Hà Nam cần có giải pháp phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương.
Hợp lý, hợp tình, hạn chế thấp nhất những thiệt hại về kinh tế cho nhân dân.
Trước phản ánh của một số cơ quan báo chí truyền thông về việc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Gang thép Hưng nghiệp Formosa Hà Tĩnh đã nhập khẩu 160 tấn hàng có tên gọi là bùn bô xít.
Bộ Công Thương khẳng định không cấp phép nhập khẩu lô hàng này.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh.
Theo ông Trần Thanh Hải, Phó Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương.
Trong danh mục hàng hóa cấm xuất khẩu, nhập khẩu ban hành kèm theo Nghị định 187 quy định chi tiết.
Thi hành luật thương mại về hoạt động mua bán hàng hóa quốc tế.
Và các hoạt động đại lý mua bán, gia công và quá cảnh hàng hóa với nước ngoài.
Không có tên sản phẩm bùn bô xít.
Ông Hải khẳng định mặt hàng này không nằm trong danh mục phải cấp phép của Bộ Công Thương.
Song có thể thuộc diện cấp phép của các bộ quản lý chuyên ngành.
Bộ Công Thương đã thành lập tổ công tác phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan.
Trong việc lấy mẫu để xác định chính xác chủng loại, tính chất của lô hàng trên.
Từ đó kết luận chính xác sản phẩm được nhập khẩu có đúng như đăng ký và có độc hại hay không.
Khi có thêm thông tin về vấn đề này, Bộ Công Thương sẽ cung cấp cho các cơ quan báo chí truyền thông.
Liên quan đến sự cố môi trường biển các tỉnh miền Trung.
Tỉnh Quảng Trị có diện tích nuôi trồng thủy hải sản khá lớn.
Trong đó chủ yếu là nuôi tôm nước mặn và nước lợ.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua, nhiều diện tích nuôi tôm của bà con đã bị thiệt hại nặng.
Trước tình trạng nói trên, ngoài việc đánh giá chất lượng nguồn nước.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã tiến hành thống kê thiệt hại để sớm có biện pháp hỗ trợ.
Đền bù thiệt hại cho người dân.
Sau sự cố môi trường biển.
Từ tháng 6 năm 2016, bà con xã Trung Hải, huyện Gio Linh đã bắt đầu thả tôm nuôi trở lại.
Theo người dân, họ vẫn sử dụng con giống đảm bảo chất lượng.
Tại cơ sở cung cấp giống trong nước như những năm trước đây.
Tuân thủ các quy trình kỹ thuật đã được tập huấn.
Nguồn nước tại hồ nuôi được lấy trực tiếp từ nước biển.
Tuy nhiên, hơn 40 hectare tôm nuôi của người dân ở đây.
Cứ 30 đến 60 ngày tuổi đều bị bệnh gan tụy và chết hàng loạt.
Cả vùng này là đều là.
Như là dính bệnh tôm mà dài nhất là khoảng độ 45 ngày, 50 ngày là coi như bắt đầu toàn là dính bệnh gan tụy hết.
Nói chung thua lỗ tương đối lớn.
Riêng gia đình tôi phải trên 100 triệu, vớt vát được thì đủ vốn, còn không thì coi như cũng thua lỗ hết.
Tôi diện tích hiện chư tổng diện tích là 5 mẫu.
Mà cái như là nuôi hai hồ là cỡ 1,5 mẫu thì thiệt hại khoảng 150, 150 đến 170 đó.
đó là là cụ thể
Kể cả nói chung thiệt hại trắng luôn.
Chứ không thu được.
Đồng nào hết.
Tỉnh Quảng Trị hiện có hơn 1.100 hectare diện tích nuôi tôm nước lợ và nước mặn của người dân.
Chưa thể sản xuất trở lại bởi những lo ngại về chất lượng nguồn nước, nhiều hồ nuôi bị bỏ hoang.
Trước tình hình trên, các ngành chức năng của tỉnh Quảng Trị đang tích cực triển khai các giải pháp.
Để sớm hỗ trợ đền bù thiệt hại, giúp người dân ổn định cuộc sống.
Để đảm bảo được cái công tác đánh giá thống kê đúng người, đối tượng và đảm bảo công bằng.
Thì cái việc trước tiên đó là các địa phương.
Cơ sở phải có cái sự thống nhất trong việc thống kê cũng như là niêm yết để công khai minh bạch.
Từ đó thì chúng ta sẽ có những cái hỗ trợ cũng như bồi thường cho bà con ngư dân.
Với một địa phương ven biển như tỉnh Quảng Trị, giá trị kinh tế từ khai thác và đánh bắt thủy hải sản.
Chiếm tỷ trọng lớn trong cơ cấu kinh tế, đồng thời tác động đến đời sống của hàng chục nghìn hộ dân.
Vì vậy người dân đang rất cần sự hỗ trợ kịp thời của chính phủ và chính quyền địa phương.
Để sớm khôi phục sản xuất, ổn định đời sống.
Công ty vận tải đường sắt Hà Nội đã quyết định dừng khai thác đoàn tàu chất lượng cao.
Tuyến Hà Nội Đồng Đăng Lạng Sơn.
Nguyên nhân tạm dừng là do tàu ít khách dẫn đến thua lỗ.
Công tác bảo trì toa tàu đặc trủng này khó khăn, thiếu phụ tùng.
Do đó, tàu sẽ chỉ được đưa vào sử dụng trong các ngày cao điểm.
Và hiện nay tàu đang được cất giữ tại ga Đồng Đăng.
Tuyến đường sắt Hà Nội Đồng Đăng được đưa vào hoạt động từ tháng 5 năm hai nghìn.
Các toa xe được làm mới có bề ngoài và nội thất khác biệt so với các toa xe của ngành đường sắt hiện nay.
Rộng hơn vì chạy trên khổ đường 1,435 m, tàu Thống Nhất chạy trên khổ dày 1 m.
Nội thất bài trí rộng rãi bắt mắt.
Tần suất khai thác 4 chuyến một ngày, có hành trình 3 giờ 35 phút.
Ngành đường sắt đưa chuyến tàu này vào khai thác với mục tiêu nâng cao chất lượng phục vụ.
Để cạnh tranh với đường bộ trên tuyến này.
Tuy nhiên, sau ngày khai trương, lượng khách không tăng vì tàu xuất phát từ ga Gia Lâm.
Không nằm trong trung tâm Hà Nội, khó thu hút khách.
Tần suất chạy không cao bằng đường bộ.
Trong khi đó, ngành đường sắt không có những biện pháp kích cầu thu hút khách hiệu quả.
Để bốc số thứ tự khám bệnh bằng bảo hiểm y tế.
Giờ đây bệnh nhân có thể đăng ký khám bệnh tại nhà.
Thông qua dịch vụ bốc số thứ tự khám bệnh qua điện thoại, hẹn lịch khám với bác sĩ.
Đây là giải pháp rất hữu ích đang được Bệnh viện Đa khoa thành phố Long Xuyên triển khai áp dụng.
Bước đầu đã giảm được tình trạng quá tải, giúp người dân tiết kiệm thời gian, công sức.
Hiện tượng quá tải khám chữa bệnh bảo hiểm y tế luôn là vấn đề bức xúc của bệnh viện lẫn nhân dân.
Nhiều năm qua, khi dân cư tại khu vực thành phố Long Xuyên và vùng phụ cận tăng.
Đã khiến bệnh viện đa khoa thành phố Long Xuyên luôn chịu cảnh quá tải.
Do đó, ban giám đốc bệnh viện đã quyết tâm chấn chỉnh.
Để chấm dứt cảnh hàng trăm người bệnh chen lấn xếp hàng mệt mỏi ngồi chờ tới lượt khám.
Theo đó, khu khám bệnh được phân luồng.
Bệnh nhân bốc số thứ tự khám bệnh qua tổng đài bệnh viện hoạt động 24/24.
Người bệnh được hẹn giờ khám cụ thể với bác sĩ.
Không phân biệt bệnh nhân bảo hiểm y tế hay không có bảo hiểm y tế.
Nên tình trạng quá tải bệnh viện được giảm xuống mức thấp nhất.
Từ đó áp lực đối với các y bác sĩ cũng được gỡ bỏ.
Thái độ phục vụ người bệnh rất niềm nở, ân cần, tạo tâm lý hài lòng cho người dân.

Khám bệnh thì chần chờ chờ đợi.
Lúc thấy nó bất tiện quá. Bây giờ phục vụ thì nó tốt hơn xưa nhiều lắm. Thấy nó mau lẹ với bác sĩ rồi cũng vui vẻ, khám bệnh cũng mà sốt sắng rồi lắm. Lúc trước chờ đợi lâu chứ giờ mình thấy nó cũng mau lắm.
Để giảm áp lực, bệnh viện đã liên tục triển khai áp dụng các biện pháp.
Tiến kỹ thuật mới, hiện đại, đặc biệt tăng cường huy động các bác sĩ điều trị.
Ở các khoa phòng nội trú, cố gắng giải quyết bệnh nhân được khám bệnh, có kết quả và lãnh được thuốc.
Trong buổi trong ngày, áp dụng phần mềm mới, bắt số hẹn bệnh nhân qua điện thoại, tăng nhiều phòng khám.
Mở rộng sảnh chờ.
Cùng với đó, bệnh viện áp dụng phần mềm quản lý bệnh viện DSSOft, vi tính hóa các khâu từ tiếp nhận, thu phí, toa thuốc, chẩn đoán cận lâm sàng, theo dõi bệnh án, qua đó giảm bớt tình trạng quá tải khi khám chữa bệnh, nhất là những bệnh mãn tính. Nhờ đó.

Của Liên Hợp Quốc. Trong khi đó, thì Mỹ và Trung Quốc cũng nhất trí về khả năng áp đặt lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc lên Triều Tiên sau vụ thử hạt nhân lần thứ 5 của nước này. Tổng thống Mỹ Barack Obama và Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đã nhất trí tăng cường hợp tác tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và thông qua các kênh thực thi pháp luật sau vụ thử hạt nhân thứ 5 của Triều Tiên vừa qua.
Nguồn tin từ Nhà Trắng và nguồn tin ngoại giao Liên Hợp Quốc cho biết hai nhà lãnh đạo Mỹ và Trung Quốc đã có cuộc gặp khi tới New York tham gia kỳ họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc. Hai bên mở đầu cuộc gặp.
Với nội dung thảo luận về khả năng áp đặt trừng phạt của Liên Hợp Quốc với Triều Tiên nhằm đối phó với vụ thử hạt nhân hồi đầu tháng này.
Theo tuyên bố của Nhà Trắng, Tổng thống Obama và Thủ tướng Lý Khắc Cường cùng lên án vụ thử hạt nhân hôm 9 tháng 9 của Triều Tiên, đồng thời quyết tâm thúc đẩy hợp tác để đạt được phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Đã có ít nhất 18 xe tải trong đoàn xe gồm 31 ô tô chở hàng cứu trợ ở Syria đã bị trúng bom trong một vụ tấn công khiến 12 người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương.
Liên Hợp Quốc đã lên án mạnh mẽ vụ tấn công này.
Đoàn xe cứu trợ trên của Liên Hợp Quốc và Tổ chức Chữ thập đỏ Ả Rập Syria đang trên đường tới thị trấn Orum al-Kubra thuộc tỉnh Aleppo để phân phát hàng cứu trợ cho 78.000 người dân tại đây.
Tổ chức theo dõi nhân quyền Syria cho biết 12 nhân viên cứu trợ và tài xế đã thiệt mạng trong vụ tấn công này, song Liên Hợp Quốc chưa xác nhận con số thương vong.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syria Staffan de Mistura đã bày tỏ sự tức giận về vụ tấn công nói trên.
Khi cho rằng đoàn xe cứu trợ này đã trải qua quá trình xin phép rất lâu và đang chuẩn bị tới giúp đỡ những người dân bị cô lập.
Ông cũng cho biết một nhà kho của tổ chức chữ thập đỏ Ả Rập Syri cũng đã bị tấn công.
Sau khi cuộc bầu cử Duma Quốc gia tức Hạ viện Nga vừa kết thúc, đại diện của cơ quan đối ngoại châu Âu cho biết.
Liên minh châu Âu không công nhận cuộc bầu cử Duma Quốc gia Hạ viện Nga tại bán đảo Crimea, hiện đã bị sáp nhập vào nước Nga.
Tuyên bố của cơ quan đối ngoại châu Âu khẳng định.
EU không công nhận việc sáp nhập Crimea cùng Sevastopol vào Liên bang Nga và dĩ nhiên không công nhận cuộc bầu cử tại bán đảo Crimea.
Đồng thời nhấn mạnh EU từ trước tới nay kiên định ủng hộ sự toàn vẹn lãnh thổ và chủ quyền của Ukraine.
Trước đó, Hội đồng châu Âu cũng tuyên bố không công nhận cuộc bầu cử của Nga tại Crimea.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Ukraine cũng tuyên bố không công nhận tính hợp pháp của phần lớn các đại biểu Duma quốc gia Nga thắng cử trong cuộc bỏ phiếu ngày 18 tháng 9 vừa qua.
Việc Nga đưa lãnh thổ của Ukraine.
Vào khu vực bầu cử liên bang thống nhất là sự vi phạm trắng trợn các chuẩn mực và nguyên tắc luật pháp quốc tế cơ bản.
Vì vậy, kết quả bầu cử và thẩm quyền của 225 nghị sĩ không có hiệu lực và bất hợp pháp, dẫn đến tính hợp pháp của toàn bộ Duma Quốc gia Nga bị nghi ngờ.